Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam liên tục thực hiện việc lấy mẫu nguồn nước để tiến hành phân tích, đưa ra dự báo cho người dân kịp thời.
Để đảm bảo yêu cầu giám sát và dự báo chất lượng nước, từ đầu năm đến nay, Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam đã thực hiện lấy mẫu 12 đợt.
Tại 10 vị trí khảo sát trên địa bàn hai tỉnh Long An và Tây Ninh thuộc vùng kẹp giữa sông Vàm Cỏ.
Sau khi lấy mẫu thì về những chỉ tiêu nào trước nhanh á, mình sẽ đo tại hiện trường, ví dụ như pH, DO, nhiệt độ, rồi độ mặn chẳng hạn.
Rồi xong đó mình sẽ bỏ vô cái bảo quản mẫu, bỏ vô thùng ướp đá, mình đem về trong ngày gửi về phòng thí nghiệm sẽ phân tích những chỉ tiêu còn lại.
Phương pháp phân tích về các chỉ số trong nguồn nước của môi trường nước để đánh giá.
Các chỉ số về ô nhiễm cũng như là pH, DO hay là các chỉ tiêu về độ dẫn, các chỉ tiêu amoni.
Với cái mẫu nước của kỳ này, của cái dự án kỳ này thì pH thì chủ yếu đó là mình nằm ở axit nhẹ.
Còn các chỉ tiêu DO thì hàm lượng là khá thấp, chứng tỏ là cái hàm lượng oxy hòa tan trong nguồn nước của mình thấp.
Nên là khi sử dụng nguồn nước cho là nuôi trồng về nông nghiệp hay là nuôi trồng thủy sản thì mình cần.
Có những cái biện pháp để cải tạo nguồn nước cho thích hợp.
Từ việc lấy mẫu phân tích, Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam đã đưa ra những cảnh báo về mức độ xâm nhập mặn trên sông Vàm Cỏ.
Mức độ ô nhiễm nguồn nước cho người dân để giảm thiểu thấp nhất thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp và nuôi trồng thủy sản trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, hôm qua 11 tháng 7, tại huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn đã chính thức tiến hành bay thành công chuyến bay hiệu chuẩn đầu tiên.
Khởi công từ tháng 3 năm 2016 tại xã Đoàn Kết, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Trên tổng diện tích 325 ha, được đầu tư theo hình thức BOT với tổng mức đầu tư khoảng 7.700 tỷ đồng.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn được Bộ Giao thông Vận tải phê duyệt là cảng hàng không đạt cấp 4E.
Theo mã tiêu chuẩn của Tổ chức Hàng không Dân dụng Quốc tế ICAO và sân bay quân sự cấp 2.
Khi đi vào hoạt động.
Đây sẽ là cảng hàng không quốc tế hiện đại với đường cất hạ cánh dài 3,6 km, rộng 45 m.
Có khả năng đón những loại máy bay chuyên chở hàng hóa và khách hàng lớn, hiện đại.
Đường cất hạ cánh của cảng hàng không quốc tế Vân Đồn còn được trang bị hệ thống dẫn đường bay ILS Cat 2.
Bảo đảm chỉ dẫn cho tàu bay hạ cánh an toàn ngay cả khi thời tiết bất thuận lợi.
Dự kiến khi chính thức đi vào khai thác tháng 12 năm 2018, cảng hàng không quốc tế Vân Đồn sẽ có 9 tuyến bay.
Khả năng đón tiếp khoảng 7.000 lượt khách mỗi ngày.
Hôm qua, Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng chính thức công bố kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Theo đó, các bậc phụ huynh và học sinh có thể tra cứu kết quả thi chính thức qua ba kênh như sau.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng, trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Trong tổng số hơn 11 thí sinh tham gia dự thi thì có 7 thí sinh đạt điểm 10 ở các bộ môn ngoại ngữ, hóa học và giáo dục công dân.
Ở môn toán, điểm cao nhất là 9,6 điểm và tiếp đến là 9,5 điểm ở các môn ngữ văn, vật lý, lịch sử, địa lý và 9 điểm là cao nhất ở môn sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố cũng đã có hướng dẫn thí sinh thực hành điều chỉnh nguyện vọng đăng ký xét tuyển.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 7 tại địa chỉ http://thisinh.thitrunghocphotongquocgia.edu.vn.
Đồng thời cấp giấy chứng nhận tốt nghiệp tạm thời và giấy chứng nhận kết quả cho thí sinh trước ngày 21 tháng 7.
Việc chấm phúc khảo bài thi sẽ được thực hiện từ ngày 26 tháng 7 tới.
Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Nam cho biết, kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2015.
Tại Quảng Nam có em Nguyễn Quốc Thạch, sinh năm 2000, học sinh lớp 12 trên 2.
Trường Trung học phổ thông Phan Bội Châu, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Là thí sinh duy nhất của tỉnh đạt điểm 9,75 môn ngữ văn, ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Em Nguyễn Quốc Thạch quê ở phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ.
Trong kỳ thi trung học phổ thông vừa qua, Thạch đạt 9,75 môn ngữ văn, 9 điểm môn lịch sử và 8,2 điểm môn tiếng Anh. Trước hết là mình phải nắm bắt những kiến thức cơ bản nhất, quan trọng nhất của các tác phẩm, đồng thời cũng có kiến thức về phần đọc hiểu với nghị luận xã hội để mình biết chắc chắn, và tiếp đó là phải mở rộng thêm kiến thức của mình.
Văn học, các tài liệu có liên quan để bổ trợ thêm. Bởi vì từ nhỏ là em đã muốn trở thành một giáo viên. Hơn nữa trong quá trình học tập thì mình cũng thấy mình rất là yêu thích cái nghề rất là thiêng liêng này.
Đồng thời cũng được truyền cảm hứng từ những thầy cô của mình.
Em Thạch xuất thân trong gia đình có hoàn cảnh khó khăn, ba đi làm thợ hồ và mẹ làm thợ may.
Cách đây 3 năm, mẹ Thạch bị bệnh u bàng quang phải nằm viện 2 tháng để phẫu thuật.
Một mình ba của Thạch đi làm thợ hồ nuôi vợ nằm viện và hai con ăn học.
Từ đó đến nay, gia đình em Thạch thuộc hộ cận nghèo của phường.
Ngay từ nhỏ, Thạch đã ước mơ trở thành một giáo viên dạy tiếng Anh nên đã quyết tâm thi vào trường Đại học Ngoại ngữ Huế.
Tiếp theo chương trình, đường giao thông nông thôn tại Đắk Lắk hư hỏng gây khó khăn cho người dân.
Rộn ràng lớp học hè dạy tiếng Khmer.
Thưa quý vị và các bạn, sống với bụi bặm bùn lầy là thực trạng trong nhiều năm nay của bà con tại xã nghèo vùng sâu Cư Pui, huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk đang phải đối mặt.
Đường giao thông xuống cấp khiến sinh hoạt của người dân trở nên khó khăn hơn rất nhiều.
Chiếc cầu treo này là con đường độc đạo của người dân thôn Ea Lang để đi vào trung tâm xã Cư Pui, nhưng đã bị hỏng nặng sau mùa mưa năm.
hiện cây cầu này chỉ có thể giúp người dân đi vào trung tâm xã cư pui nhưng đã bị hỏng nặng sau mùa mưa năm hai nghìn mười bảy
Người dân đi bộ hoặc đi xe máy qua, còn các phương tiện khác đành phải đi dưới suối.
Tuy nhiên, mỗi khi mưa xuống, nước suối dâng cao thì việc đi qua con suối này là bất khả thi và kể cả việc đi lại trên cầu cũng hết sức nguy hiểm.
Vào mùa nắng thì mình xe thì là vẫn đi được, qua suối là vẫn lội qua được, nhưng mà vào mùa mưa thì suối nó lớn lớn là xe, các loại xe là xe lớn là không qua được luôn.
Chủ yếu là đi xe cày là đi qua cầu là chỉ có đi xe.
Không còn đi chở hàng thì cái cầu nó cũng có hạn chế của nó.
Đi vào trong thôn, những hình ảnh như thế này thì khó có thể nhận ra đây là đường giao thông.
Bụi bay mù mịt vào mùa khô và lầy lội khi mưa xuống đang khiến cuộc sống của bà con ở đây gặp rất nhiều khó khăn.
Kinh tế của bà con chủ yếu là trồng bắp, sắn trên những đồi cao.
Sản xuất đã vất vả, khi thu hoạch nông sản gặp năm mưa nhiều, đường xá đi lại khó khăn thì bán chẳng được bao nhiêu.
Nếu mà được đầu tư xây dựng cái cầu bê tông.
Thì mới giúp cho cái địa phương của 6 thôn này khoảng hơn 7.000 dân mới có cái điều kiện để phát triển kinh tế được.
Nhưng đến nay thì cái việc mà đầu tư xây dựng cầu đã kiến nghị nhưng có vấn đề kinh phí quá lớn.
Cho nên là cũng chưa nhận được cái sự đồng ý chủ trương và đầu tư của cấp trên.
Đối với việc xây dựng có vấn đề người dân đi lại thì đường thì lầy lội, cầu thì xuống cấp mà trọng tải thì yếu.
Cho nên là.
Cái việc mà giải quyết đảm bảo cái an ninh lương thực, cái nhu yếu phẩm để phục vụ nhân dân trong đó của 6 thôn này trong mùa mưa cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Hạ tầng giao thông xuống cấp đã tác động xấu đến sự phát triển mọi mặt về kinh tế xã hội tại địa phương.
Tuy nhiên, do ngân sách bố trí hàng năm hạn chế nên hiện trạng giao thông nông thôn tại đây vẫn là một vấn đề chưa có đầu ra.
Và cần được các ban ngành cấp trên quan tâm và tạo điều kiện cho người dân ở vùng sâu, vùng xa này.
Đoạn đường Nguyễn Tất Thành.
Nằm trên địa phận hai quận Liên Chiểu và Thanh Khê của thành phố Đà Nẵng, có chiều dài chỉ khoảng 8 km.
Nhưng hiện tồn tại hàng chục vạch kẻ qua đường dành cho người đi bộ bất hợp lý.
Người dân cũng như du khách mỗi lần đi hết vạch kẻ đều phải đối diện với chướng ngại vật trên vỉa hè.
Không khó để nhận ra liên tiếp các điểm vạch kẻ đường nối với các tiểu cảnh hoa, cây xanh nằm ngay trên vỉa hè.
Nhất là đoạn từ cầu Phú Lộc đến gần cầu Thuận Phước.
Anh Đinh Ngọc Bình, một người dân sống gần khu vực.
Không khỏi băn khoăn mỗi lần di chuyển qua bên kia đường. Thì ở đây là dành riêng cho người đi bộ để ra là thể dục và hóng biển. Nhưng.
Đường Nguyễn Tất Thành chạy dọc theo vịnh Đà Nẵng với nhiều bãi biển và khu nghỉ dưỡng.
Thu hút khách du lịch.
Tuy chưa xảy ra tình trạng mất an toàn.
Giao thông tại các điểm có chướng ngại vật nằm chắn trên vỉa hè.
Nhưng hình ảnh này chưa đẹp trong mắt bạn bè và du khách khi đến với Đà Nẵng.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái những năm qua.
Nhiều khu tái định cư được xây dựng ở thị xã Nghĩa Lộ, huyện Văn Chấn, huyện Mù Cang Chải.
Đã giúp hàng nghìn hộ dân vùng nguy hiểm đến ổn định cuộc sống, an cư lập nghiệp.
Tuy nhiên ở huyện Lục Yên, do nóng vội thiếu quy hoạch.
Một số khu tái định cư được xây dựng ở nơi xa dân cư, dốc cao, thiếu nước sinh hoạt.
Các thửa đất liền kề như ở đô thị không phù hợp với tập quán làm nhà sàn của đồng bào dân tộc thiểu số.
Không tạo được đồng thuận cho người dân trong diện phải di rời đến lập nghiệp.
Gây lãng phí lớn cho tiền thuế của nhân dân.
Khu tái định cư Gò Chè trên địa bàn xã Minh Xuân, huyện Lục Yên là tiêu biểu cho sự lãng phí.
Từ năm 2013, có 41 hộ dân đã nhận đất làm nhà ở.
Nhưng đến nay đã bỏ đi hết, chỉ còn một hộ dân ở lại.
Lý do được chính quyền xã đưa ra là ở khu tái định cư này tách biệt với khu dân cư.
Vị trí rất cao, khó về nguồn nước.
Mỗi hộ chỉ được cấp 200 mét đất, không phù hợp với phong tục người Tày bản địa.
Câu chuyện hàng chục tỷ đồng làm khu tái định cư Gò Chè chỉ phục vụ một hộ dân duy nhất là chuyện hiếm có ở Yên Bái.
Dự án tái định cư Mường Thượng, xã Tô Mậu là dự án giúp các hộ dân trong xã thường xuyên bị ngập dọc sông Chảy về định cư.
Với diện tích đất ở gần 9 m hai bố trí cho 34 hộ dân.
Năm 2017, khi hoàn thiện dự án, đã tổ chức cho các hộ dân đến xem nhưng người dân không tán thành với lý do dự án khu tái định cư ở rất cao.
Bố trí nhà ở sen ghép kiểu lá dừa, phía ta lui không có rãnh thoát nước, dễ sạt lở, không bố trí nơi sinh hoạt cộng đồng.
Không có nơi quay đầu xe ô tô.
Nên không thể chở vật liệu vào để làm nhà được. Vì thế chưa một hộ dân nào đăng ký vào ở khu tái định cư này. Từ cái đường 171.

Trước những bất cập và lãng phí lớn tại các khu tái định cư, tỉnh Yên Bái nên sớm có giải pháp tích cực.
Khắc phục những bất cập trong việc triển khai di dân vùng thường xuyên chịu ảnh hưởng của thiên tai đến nơi an toàn.
Trong phiên thảo luận tại hội trường ngày 11 tháng 7, kỳ họp Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 9.
Nhiều đại biểu đã lên tiếng cảnh báo về vấn đề ô nhiễm môi trường, đặc biệt là việc xả rác ra môi trường của.
Dân thành phố Hồ Chí Minh gây ô nhiễm nghiêm trọng, ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân cũng như môi trường đô thị.
Lâu nay, ngành Tài nguyên và Môi trường đã triển khai chương trình phân loại rác tại nguồn.
Theo đó, tại các khu dân cư, hộ gia đình đều có sẵn hai thùng rác, một để các loại rác hữu cơ và một dành cho các loại rác khác.
Việc phân loại, thu gom, vận chuyển rác sinh hoạt cũng có hướng dẫn chung cho các đơn vị thực hiện.
Tuy nhiên, phương tiện vận chuyển cũ lạc hậu là một trong những yếu tố gây ô nhiễm môi trường.
Hiện nay có khoảng 3.703 thùng rác và có 660 thùng với dung tích 240 lít dùng để vận chuyển rác cần phải thay thế.
Bên cạnh đó, hệ thống thoát nước đô thị trên toàn địa bàn thành phố có tổng chiều dài 4.176 km, 68 cửa thu nước và trên 1.000 cửa xả, chưa tính hệ thống kênh mương.
Trong 68.000 cửa xả có rất nhiều cửa xả, miệng cống bị rác che lấp và bốc mùi.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã triển khai thí điểm ứng dụng công nghệ mới ngăn mùi, ngăn rác.
Tới đây sẽ ứng dụng nhân rộng trên toàn thành phố.
Ngày 11 tháng 7 tại xã Lục Dạ, huyện Con Cuông, tỉnh đoàn Nghệ An phối hợp với huyện đoàn Con Cuông.
Tổ chức ra quân thực hiện công trình thanh niên mở đường lên bản, làm mới tuyến đường từ bản Mọi đi Khe Thỉn dài 3 km.
Bản Mọi, xã Lục Dạ, huyện Con Cuông cô lập, nằm cách xa trung tâm xã gần 20 km.
Ngay sau lễ ra quân, gần 500 người gồm đoàn viên thanh niên hai xã Môn Sơn, Lục Dạ, người dân xã Lục Dạ và gần 300 sinh viên tình nguyện viên.
Trong chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2018 đã tham gia đào đắp, san lấp mặt bằng, mở đường.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2018 do tỉnh đoàn tổ chức trên địa bàn xã Lục Dạ, huyện Con Cuông.
Triển khai trong thời gian từ ngày.
Tháng 7 đến ngày 17 tháng 7 năm 2018.
Ngoài việc làm mới tuyến đường Bản Mọi đi Khe Thỉn, đoàn triển khai nhiều hoạt động thiết thực khác trên địa bàn xã Lục Dạ, huyện Con Cuông.
Cứ mỗi dịp hè, hầu hết các chùa Khmer tại huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang đều tổ chức dạy chữ dân tộc cho con em trong phum sóc.
Và mùa hè năm nay cũng vậy, hơn một tháng nay các em vùng dân tộc đã được học cách viết, đọc tiếng mẹ đẻ.
Và tìm hiểu thêm những phong tục tập quán của mình.
Từ đây giúp các em ý thức được tầm quan trọng của việc giữ gìn chữ viết văn hóa của dân tộc mình.
Đặc biệt những lớp học dạy tiếng Khmer được phụ huynh rất đồng tình và các em nhỏ cũng rất háo hức mỗi độ hè về.
Đây là buổi dạy tiếng Khmer tại chùa San Khum Men Chay Mora tại ấp 12 xã Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Lớp học này thu hút gần 20 em theo học do chính sư Danh Đưa trụ trì chùa giảng dạy.
Ngày nào cũng vậy, xen lẫn với không gian thanh tịnh.
Trong chùa là những âm thanh vang lên bởi tiếng phát âm, đánh vần của các học sinh lớp học chữ Khmer. Nghỉ hè thì con không không ở nhà mà con lại đây học chữ Khmer để biết được tiếng mẹ đẻ của mình. Mong muốn của con là nếu mà học được chữ Khmer thì mong rằng là sau này thì đứa trẻ sau sau này thì biết được chữ Khmer nhiều hơn để giúp ích được.
lý hà thì con không ở nhà mà con lại đây học chữ khơ me để biết được tiếng mẹ đẻ của mình

để giúp ích được cho tương lai và giữ được truyền thống